Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Lượng mưa sẽ phổ biến từ 20 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Do mưa có xu hướng giảm, vào ban ngày trời có nắng yếu nên mức nhiệt trên khu vực chưa có xu hướng tăng cao.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.
Tương tự trong ngày và đêm nay tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ có mưa rông mạnh.
Lượng mưa có thể phổ biến từ 20 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó mưa có phần giảm đi đôi chút.
Ban ngày khu vực có nắng yếu nên mức nhiệt cao nhất chỉ ở trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, ngoại trừ Thanh Hóa cũng có mưa rông với mức nhiệt khá mát mẻ.
Thì các khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm cao khiến nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt độ cao nhất vẫn sẽ phổ biến ở trong khoảng 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Đến ngày 22 nền nhiệt có xu hướng giảm dần.
Riêng Bình Thuận có thể xảy ra mưa rào và rông rải rác vào chiều tối, giúp nền nhiệt thấp hơn đôi chút.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam hoạt động mạnh nên có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông, với thời gian mưa chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Từ ngày 19 đến 21, cục bộ sẽ có mưa với lượng phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Vào ban ngày trời có nắng nhẹ gián đoạn với nền nhiệt ở trong khoảng 20 ba mươi một độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong.
Ba ngày tới cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên về chiều tối có mưa rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, lượng mưa có thể phổ biến từ 50 100 mm, có nơi trên 150 mm.
Ban ngày khu vực còn nắng yếu nên mức nhiệt không quá cao, ngày đêm giao.